Ngày 15 tháng 10 tại Hà Nội, tạp chí Nhà đầu tư phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp Đầu tư nước ngoài.
Đã tổ chức hội thảo góp ý dự luật đầu tư và luật doanh nghiệp sửa đổi.
Luật doanh nghiệp và luật đầu tư là hai đạo luật quan trọng, có tác động sâu rộng đến môi trường đầu tư kinh doanh nói chung.
Và hoạt động của các doanh nghiệp nói riêng. Đặc biệt, những nội dung bổ sung, sửa đổi toàn diện của các luật này.
Được Quốc hội thông qua năm 2014 đã góp phần quan trọng vào việc bảo đảm nguyên tắc hiến định về quyền tự do kinh doanh.
Của người dân và doanh nghiệp trong những ngành nghề mà luật không cấm, đồng thời xóa bỏ nhiều rào cản kinh doanh.
Không phù hợp với kinh tế thị trường và cam kết hội nhập của Việt Nam, tạo cơ sở pháp lý cho việc cải thiện.
Môi trường kinh doanh theo hướng ngày càng thuận lợi, minh bạch và bình đẳng giữa các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Thuộc mọi thành phần kinh tế. Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, các chuyên gia cũng cho rằng.
Các luật này cần phải tiếp tục hoàn thiện hơn nữa một số quy định nhằm thể chế hóa kịp thời và đầy đủ các nghị quyết của Đảng.